Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Hay còn gọi là nuôi biển, một hướng đi quan trọng cho ngành thủy sản Việt Nam.
Và vị khách mời sẽ đồng hành với chúng ta ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Nuôi biển Việt Nam.
Xin chào ông Nguyễn Hữu Dũng và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào anh.
Và ngay sau đây, như thường lệ, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về vấn đề này.
Đây là hình ảnh các lồng cá được nuôi theo phương thức công nghiệp.
Tại vùng biển thuộc xã Gành Dầu, huyện đảo Phú Quốc.
Toàn bộ lồng nuôi được nhập khẩu từ Na Uy, trong đó lồng ương loại vuông có diện tích 5 x 5 mét.
Còn lồng nuôi cá thương phẩm loại tròn có đường kính 20 mét.
Mỗi lồng tròn có thể nuôi được từ 25 đến 30 tấn cá thương phẩm.
Theo chia sẻ của phía doanh nghiệp, kinh phí đầu tư cho mỗi lồng nuôi là gần 650 triệu đồng.
Trong giai đoạn 1, doanh nghiệp đã thả nuôi tổng số 163.000 con cá chim trắng.
Và cá hồng Mỹ. Sau thời gian nuôi hơn 7 tháng thử nghiệm trên vùng biển cách xa đất liền.
Giống cá chim trắng và hồng Mỹ có tốc độ tăng trưởng nhanh, khả năng chống chịu với môi trường tốt.
Nên tỷ lệ cá sống cao. Thì cái.
Về cái mô hình này thì tôi đã thực hiện thì tôi thấy về cái mô hình này nó.
Thứ nhất là thiết bị này, công nghệ này thì nó chịu được sóng gió là cấp 10.
Vừa cấp 10 nó có hệ thống này nọ là.
Cho chìm xuống.
Con cá biển này thì tôi đã thực hiện giai đoạn 1 và chuẩn bị thu hoạch.
Thì tôi thấy kết quả tỷ lệ sống nó đạt là trên 88.
Hôm nay đến tham quan cái trang trại mô hình nuôi trồng thủy sản của bạn Trắng đó.
Là thấy cái công nghệ mới.
Mà công nghệ này được cái công nghệ nước ngoài nữa.
Còn mình trước đây mình làm cái công nghệ của mình là làm cái bình thường.
Thành ra theo tôi biết đó là nên làm theo cái mô hình này.
Mà tôi sẽ phổ biến thêm một số bạn bè anh em nên học hỏi là mô hình này.
Nó vừa đảm bảo vấn đề môi trường.
Và đảm bảo vấn đề hiệu quả trong lĩnh vực kinh tế.
Nuôi hải sản theo phương thức công nghiệp cũng đang là xu hướng phát triển chung trên thế giới.
So với chăn nuôi động vật trên cạn, nuôi thủy sản nói chung được đánh giá cao hơn nhiều.
Về hiệu quả kinh tế và môi trường.
Theo Tổng cục Thủy sản, nước ta đang có tiềm năng lớn về nuôi hải sản trên biển.
Và hiện sản phẩm từ nuôi biển đã được xuất khẩu sang 50 thị trường như Mỹ, Úc, Hồng Kông, Đức, Nhật Bản, Hà Lan.
Điều đáng chú ý là nhu cầu nhập khẩu của phần lớn các mặt hàng hải sản đã nuôi vẫn đang tăng lên.
Do đó, việc phát triển các mô hình nuôi hải sản theo phương thức công nghiệp sẽ ngày càng được khuyến khích phát triển.
Các chuyên gia thủy sản cũng cho biết hiện nay trên thế giới đã có nhiều công nghệ lồng bè có khả năng chịu sóng gió.
Giúp giảm thiểu rủi ro bởi thiên tai để nuôi biển đạt hiệu quả cao.

Có thể nói là cái phương thức mà con người tác động lên biển từ trước đến giờ là chủ yếu là cái khai thác hải sản.
Nói một cách là cho nó vui thì khai thác chính là hành động hái lượm săn bắn mà cha ông ta đã làm từ ngàn năm đến nay.
Thì trên đất liền chúng ta đã dừng các hoạt động hái lượm săn bắn.
Nhưng trên biển thì cái việc hái lượm săn bắn đó nó vẫn tiếp diễn và nó gây rất nhiều cái hậu quả nghiêm trọng. Đặc.

Các loại động thực vật trên biển, trong lòng biển và trong môi trường nước biển ở trên bờ là một cái hướng đi rất là quan trọng.
Và chúng ta phải cố gắng tiến hành càng sớm càng tốt ngay từ bây giờ, ngay những năm đầu của thế kỷ này.
Vậy thì ông có thể cho biết là cái mô hình nuôi hải sản theo phương thức công nghiệp ở các quốc gia phát triển trên thế giới thì họ đã áp dụng như thế nào ạ?
Các nước hiện nay.
Đã thấy rõ rằng là trong những cái vùng biển mà đặc biệt là những vùng biển đóng như kiểu biển Baltic chẳng hạn.
Thì cái việc nuôi ở trên biển ấy, mà ở quy mô nhỏ và phương thức là lạc hậu thủ công.
Nó dẫn theo những cái hệ lụy rất là nặng nề, đặc biệt là về môi trường.
Do vậy mà cái hướng đi của thế giới bây giờ đó là tiến ra những vùng biển khơi, vùng xa bờ.
Thậm chí là ra đại dương.
Để mà tiến hành các hoạt động nuôi biển.
Những nước tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay đó là Na Uy, với cái sản lượng cá biển nuôi nó vượt hơn 1,3 triệu tấn một năm.
Đặc biệt là cá hồi.
Các nước ở Bắc Âu, Hoa Kỳ, các nước Nhật Bản hay là Hàn Quốc thì cũng có những hoạt động nuôi biển rất là phát triển.
Những nước ở vùng Địa Trung Hải cũng có những hoạt động nuôi biển rất là mạnh theo phương thức công nghiệp.
Và tôi nghĩ rằng là đó là cái xu hướng không thể đảo ngược được.
Và Việt Nam chúng ta cũng đang tiến theo cái hướng này.
Vâng, vậy theo đánh giá của ông thì Việt Nam có những tiềm năng hay điều kiện như thế nào để phát triển mô hình nuôi biển?
Thứ nhất là phải nói về diện tích.
Thì Việt Nam có diện tích vùng biển.
Và do vậy mà khiến cho chúng ta có thể có môi trường nuôi tốt hơn.
Thứ ba là chúng ta có cái bờ biển rất dài 3.260 cây số với rất nhiều hòn đảo có điều kiện thuận lợi để phát triển nuôi biển.
Và cái điểm cuối cùng, chúng ta có một thế mạnh rất lớn là con người Việt Nam.
Tôi đã làm việc với ngành thủy sản từ năm 1971 đến bây giờ.
Thì tôi thấy rằng là riêng trong ngành thủy sản Việt Nam thì những con người Việt Nam.
Không thua kém bất kỳ một dân tộc nào trong việc ứng dụng các khoa học công nghệ.
Và sản xuất và sáng tạo để mà đạt được những cái kỳ tích.
Mà tôi nghĩ rằng là cái điều đó thì cũng đúng với lĩnh vực phát triển nuôi biển.
Vâng, trở lại với phóng sự mà chúng ta đã theo dõi ở đầu chương trình.
Ở phần đầu phóng sự thì chúng tôi có đề cập đến mô hình nuôi biển công nghiệp.
Của công ty Trấn Phú tại Phú Quốc với những công nghệ tiên tiến từ Na Uy.
Vậy thì ông đánh giá thế nào về?
Mô hình này và sự nỗ lực của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc hướng tới một sự phát triển bền vững cho ngành thủy sản?
Anh Thái Tổ Trấn là một con người rất đặc biệt.
Nhưng tôi nghĩ cũng là một người mà điển hình cho cái thế hệ ngư dân trẻ của Việt Nam.
Anh có 13, 14 năm kinh nghiệm trong việc nuôi cá tra ở An Giang.
Và anh cũng đã rất thành công trong cái nuôi cá tra.
Tuy nhiên là trong những năm gần đây, đặc biệt là 5 năm gần đây.
Thì anh Trấn anh nhận thức được là cái cá tra, cái việc phát triển cá tra.
Theo cái phương thức như hiện nay nó mang tính không bền vững.
Và do vậy anh đã rời cái dòng sông Hậu để tiến ra biển.
Cái suy nghĩ của anh Chấn rất đơn giản.
Nếu chúng ta nuôi cá tra trong vòng 7-8 tháng.
Thì chúng ta sẽ bán được con cá tra.
Với giá chỉ 1 đô một cân thôi, trên dưới 1 đô.
Cũng thời gian đó, nếu 7-8 tháng mà chúng ta nuôi cá biển.
Thí dụ như cá chim hay cá hồng Mỹ chẳng hạn.
Thì sau 7-8 tháng ta sẽ bán được ít nhất là 5 đô một cân.
Và công ty Trấn Phú có cái kế hoạch là.
Trong 2 năm sắp tới thì sẽ đưa sản lượng cá nó lên 1.500 tấn hoặc 1.700 tấn một năm.
Theo cái mô hình nuôi công nghiệp này.
Tôi cho rằng là với cái bước đi của Trấn Phú bằng sức mình là chính.
Và nhìn ra cái hợp tác quốc tế, dùng tiêu chuẩn quốc tế, dùng công nghệ quốc tế.
Để mà ứng dụng vào ngành nuôi Việt Nam.
Thì nó chứng minh rằng là cái việc phát triển nuôi biển theo phương thức công nghiệp ở Việt Nam.
Nó là một cái điều hoàn toàn hiện thực chứ không có cái gì là mộng tưởng ở trong này hết.
Và tôi.
Tin rằng là sẽ rất nhiều doanh nghiệp và ngư dân sẽ tiến theo mô hình của Trấn Phú.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải thấy rằng là với mỗi mô hình mới thì đi kèm với nó luôn là những khó khăn.
Và các doanh nghiệp thì thực sự cũng cần những cái sự hỗ trợ.
Vậy thì theo ông, để đẩy mạnh các mô hình nuôi biển.
Một hướng đi quan trọng cho ngành thủy sản Việt Nam thì chúng ta cần thêm những điều kiện gì?
Đúng như anh nói, cái nuôi biển công nghiệp ở vùng xa bờ.
Nó gặp rất nhiều thách thức và rất cần có sự hỗ trợ của nhà nước.
Tôi chỉ nói trên năm cái mặt chính.
Mặt thứ nhất là về mặt luật pháp.
Thì luật pháp nó gắn với cái chuyện là cái quyền được sử dụng cái mặt nước biển cho các trang trại.
Xưa nay dân ta vẫn có cái.
Biển là của chung, không phải của ai cả.
Nếu là mặt biển là của chung thì nó sẽ dẫn đến một tình trạng là không có ai quản lý những cái vùng biển cụ thể.
Cho nên cái luật thủy sản mà sửa đổi hiện nay mà Quốc hội đang họp để bàn, một trong nội dung của cuộc họp lần này là bàn về cái luật thủy sản sửa đổi.
Thì chúng tôi có đề nghị là đưa cái việc giao quyền sử dụng hoặc là cho thuê vùng biển để tổ chức các hoạt động trên biển.
Trong đó hoạt động nuôi biển công nghiệp ấy là gắn với cái luật.
Cái việc giao mặt nước biển hoặc là cho thuê đó nó phải đủ dài về mặt thời gian.
Bởi vì các đầu tư cho dự án nuôi biển công nghiệp là đầu tư rất lớn.
Chu kỳ sản xuất nó rất dài.
Vấn đề thứ hai rất quan trọng, tức là môi trường.
Môi trường nước nó khác hẳn môi trường không khí.
Về tốc độ lan truyền của dịch bệnh, của các thứ chất độc hay là.
Cái ô nhiễm.
Cho nên vấn đề theo dõi, giám sát và cảnh báo chất lượng môi trường là việc phải đặt lên hàng đầu trước khi chúng ta tiến hành nuôi biển.
Tất nhiên cái việc cảnh báo đó nó phải gắn với cái việc quy hoạch sử dụng biển.
Và cái chuyện cảnh báo tốt nhất là chúng ta cảnh báo tự động.
Tức là giám sát và cảnh báo tự động.
Vấn đề thứ ba rất quan trọng, vấn đề vốn.
Thì hiện nay là Việt Nam có khoảng 50.000.
Hộ dân đang hoạt động nuôi biển ở quy mô thủ công.
Tôi hình dung rằng là nếu mà chúng ta có 1 hoặc 2% cái số hộ này.
Chuyển thành hoạt động nuôi biển công nghiệp ấy.
Thì chúng ta phải cần một số vốn rất lớn.
Vấn đề thứ tư là vấn đề nhân lực.
Vấn đề nhân lực là một vấn đề mà.
Chuyển đổi từ ngư dân nuôi quy mô thủ công thành quy mô công nghiệp.
Cần có cái sự đào tạo.
Đào tạo này cần rất là sát với nhu cầu thực tế.
Và chúng tôi cũng đã.
Hiệp hội đã làm việc với VCCI Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các trường đào tạo để xây dựng một chương trình nuôi.
Chương trình đào tạo cho ngư dân chuyển đổi từ mô hình thủ công sang công nghiệp.
Và cái này nó chỉ trong vài tháng thôi.
Cái cuối cùng nhưng mà không phải là không quan trọng.
Thậm chí có thể là quan trọng nhất.
Nuôi biển nó gắn với công nghệ mới.
Nó gắn với các cái công nghệ tiên tiến, công nghệ hiện đại.
Cho nên là cái việc mà ứng dụng các công nghệ hiện đại.
Đặc biệt là việc hợp tác quốc tế.
Để mà có thể có nhanh các công nghệ hiện đại.
Đưa vào trong ngành nuôi biển công nghiệp Việt Nam.
Là một cái việc mà dứt khoát là chúng ta phải tiến hành chính sách.
Để mà có thể hỗ trợ cho cái việc phát triển cái hợp tác quốc tế.
Trong việc du nhập công nghệ hiện đại để nuôi biển công nghiệp.
Là một việc hết sức cần được để ý trong thời gian hiện nay và sắp tới.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông Nguyễn Hữu Dũng đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Nuôi biển là một xu hướng phát triển chung của thế giới.
Và như Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng đã phân tích.
Việt Nam có rất nhiều tiềm năng, rất nhiều điều kiện thuận lợi.
Để có thể phát triển nuôi biển.
Hy vọng là với những yếu tố như vậy.
Thì trong một tương lai không xa.
Chúng ta sẽ thấy được nuôi biển của Việt Nam phát triển như thế nào.
Đóng góp như thế nào cho ngành thủy sản Việt Nam?
Cũng như cho kinh tế Việt Nam.
chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây
Xin chào và hẹn gặp lại.